Chỉ trong vòng 2 tháng trở lại đây, đối tượng này đã thực hiện được 10 vụ trộm cắp.
Đáng quan tâm là những đối tượng này đều đang ở độ tuổi học sinh trung học cơ sở.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, trong thời gian vừa qua trên địa bàn thị trấn Thanh Nê, huyện Kiến Sương và một số địa bàn lân cận liên tục xảy ra các vụ mất trộm tài sản trong nhà dân.
Đối tượng thường lợi dụng sơ hở, mất cảnh giác của người dân không khóa cửa tầng trên, đột nhập thực hiện hành vi trộm cắp tài sản gây bức xúc trong nhân dân. Hai bố con đi thi về thì trong cái quá trình đi thi về các cháu nó mệt mỏi nên sau khi thi về các cháu tinh thần nó thoải mái nên đưa cháu lên tầng 2 ngủ. Trong cái quá trình ngủ thì cháu nó mất cảnh giác, nó mở cửa. Đêm về thì coi như là gần.
Sáng thì mới biết là mất điện thoại. Sau một thời gian điều tra, thu thập tài liệu chứng cứ, Công an huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình đã làm rõ và bắt giữ nhóm 4 đối tượng gây ra các vụ trộm cắp tài sản nói trên.
Gồm Hà Hoàng Dương sinh năm 1999, Nguyễn Hoàng Hưng sinh năm 2000, Trần Đức Lương sinh năm 2000 và Nguyễn Văn Tám sinh năm 1999, đều trú tại huyện Kiến Sương.
Đáng chú ý, Hưng và Lương hiện đang là học sinh lớp 9 trường trung học cơ sở xã An Bồ, huyện Kiến Sương.
Dương và Tám đã bỏ học.
Khoảng 23 h ngày 6 tháng 7 năm 2015, bốn đối tượng trên rủ nhau đi trộm cắp tài sản.
Khi đến khu vực thôn Đồng Khánh, xã Bình Minh, huyện Kiến Sương, thấy nhà anh Hà Minh Anh sinh năm 1969 tắt điện trong nhà, cửa tầng 2 mở.
Ba đối tượng Hưng, Lương, Tám cảnh giới ở dưới.
Còn Dương trèo lên tầng 2 theo đường ống thoát nước vào nhà lấy trộm chiếc điện thoại di động Nokia Lumia trị giá hơn 3 triệu đồng.
Rồi theo lối cũ ra ngoài thì bị lực lượng tuần tra của công an huyện và quần chúng nhân dân phát hiện bắt giữ.
Mở rộng điều tra vụ án, các đối tượng khai nhận để có tiền ăn chơi, hàng đêm thường tụ tập đi lang thang trên các trục đường.
Phát hiện nhà cao tầng không khóa cửa tầng trên, lợi dụng vào đường ống thoát nước, đường dây chống sét.
Hoặc treo lên cây, đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản, bán lấy tiền tiêu xài và chơi điện tử.
Chỉ trong 2 tháng trở lại đây, các đối tượng đã thực hiện chót lọt 10 vụ trộm cắp.
Bà con quần chúng nhân dân nêu cao ý thức cảnh giác, tự bảo vệ tài sản của gia đình, đặc biệt là trong mùa hè nóng bức.
Thường thường cái tâm lý của bà con là thường mở cửa, đặc biệt là cửa tum trên tầng 2, tầng 3 để nó thông thoáng.
Đối tượng lợi dụng cái sở này để trèo tường, trèo qua để trộm cắp tài sản.
Cái việc trông coi tài sản khi đặc biệt là khi không có.
Chủ nhà là cũng phải đề cao cảnh giác, tránh cái việc là đối tượng lợi dụng sơ hở để cắt phá khóa để vào trộm cắp tài sản.
Vấn đề nữa đối với các gia đình có con em là thanh thiếu niên trong cái độ tuổi học sinh cũng như là đang tuổi ăn chơi.
Thì cũng phải có trách nhiệm phối hợp với cơ quan chức năng và các đoàn thể để quản lý giáo dục con em mình, tránh để vướng vào những cái tệ nạn xã hội.
Công an huyện Kiến Sương đã thu giữ tăng vật của vụ án gồm một TV nhãn hiệu Toshiba 32 inch.
Máy tính xách tay.
Nhãn hiệu Lenovo, 6 điện thoại di động, một kìm cộng lực và nhiều tăng vật khác liên quan.
Đồng thời tiến hành điều tra mở rộng, hoàn tất hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.